Thoái vốn, cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước năm 2018 diễn ra chậm và không đạt kế hoạch đề ra.
Đó là kết luận trong buổi họp báo của Bộ Tài chính nhằm đánh giá kết quả đã đạt được.
Về cơ cấu lại, cổ phần hóa các doanh nghiệp nhà nước năm 2018.
Theo đó, kế hoạch năm 2018 sẽ phải cổ phần hóa được 64 doanh nghiệp.
Tuy nhiên, đến hết năm mới chỉ cổ phần hóa được 23 doanh nghiệp.
Về thoái vốn, năm 2018, các doanh nghiệp đã thoái được hơn 8.600 tỷ đồng.
Thu về hơn 19.600 tỷ đồng, lũy kế giai đoạn
Cả nước thoái được khoảng 22.000 tỷ đồng, thu về gần 166.000 tỷ đồng.
Nguyên nhân của sự chậm trễ này là do vai trò, nhận thức, trách nhiệm của người đứng đầu doanh nghiệp chưa cao.
Chưa quyết liệt trong việc đổi mới hoạt động của doanh nghiệp.
Nguyên nhân chậm nhất của cổ phần hóa là do chưa xử lý thỏa đáng vấn đề đất đai.
Nhiều giải pháp được đưa ra để thúc đẩy nhanh quá trình cổ phần hóa.

Đấy mà cố tình để chậm cổ phần hóa được, chậm cái việc chuyển đổi sắp xếp doanh nghiệp. Cái dở nhất chậm sắp xếp cổ phần hóa doanh nghiệp là gì? Là chúng ta để cho những doanh nghiệp đấy mà nó không thay đổi được cái mô hình hoạt động theo đúng nghị quyết trung ương thì cái trì trệ hay cái mà nó chậm phát triển hay không hiệu quả nó vẫn còn.
Việc chậm tiến độ năm 2018 sẽ tạo áp lực sang năm 2019 do phải cộng dồn thêm những doanh nghiệp chưa cổ phần hóa trước đây.
Vì vậy năm 2019 phải dốc toàn lực, tập trung thực hiện việc cổ phần hóa.
Thoái vốn doanh nghiệp nhà nước để đạt được mục tiêu đề ra.
là cổ phần hóa một trăm hai mươi bảy doanh nghiệp giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi